Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hôm nay và ngày mai, thời tiết các tỉnh miền Bắc tiếp tục phổ biến là có mưa vài nơi.
ngày có nắng nhiều hơn với mức nhiệt giao động là từ 22 đến 31 độ.
Sau đó từ đêm mai, khi một đợt gió mùa đông bắc có cường độ mạnh tác động đến nước ta.
Thì mưa rông sẽ tăng lên đáng kể.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng với mưa rông thì đợt không khí lạnh mạnh này cũng khiến cho nền nhiệt giảm đi đáng kể.
Từ 2 đến 3 độ mỗi ngày tiếp theo trời chuyển rét.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Phổ biến là có mưa vài nơi, ban ngày có nắng với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 29 đến 32 độ.
Và cũng từ đêm mai khi mà chịu tác động của khối không khí lạnh.
Thì mưa rông trên khu vực cũng sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cùng với đó là trời cũng chuyển rét khi nền nhiệt giảm đáng kể.
Người dân trên khu vực cần chủ động chuẩn bị quần áo ấm.
Cũng như là khăn quàng cổ để đảm bảo sức khỏe cho đợt rét sâu này.
Khu vực miền Trung.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và một hai ngày tới.
Tạm thời giảm mưa với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 23 đến 32 độ.
Dự báo cũng từ khoảng tối và đêm ngày 7 tháng 11.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh mạnh rồn xuống.
Khu vực cũng sẽ gia tăng mưa rào và rông cả về diện và lượng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh trời chuyển rét.
Phần còn lại từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời chuyển lạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Với mức nhiệt cao nhất ban ngày giao động là từ 29 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày 8 tháng 11, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh dồn xuống.
Kết hợp với nhiễu động gió từ biển di chuyển vào.
Nên khu vực từ Quảng Nam đến Khánh Hòa sẽ xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng với đó, nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm từ 1 cho đến 2 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới, thời tiết vẫn chưa có nhiều biến động, phổ biến là ban ngày có nắng.
Chiều tối và đêm thì có mưa rào và rông vài nơi.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì trong ngưỡng là từ 19 cho đến 31 độ.
Do ảnh hưởng của giải thấp xích đạo có xu hướng dịch chuyển chậm dần lên phía Bắc.
Nên khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới sẽ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Mưa tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối và đêm.
Còn ban ngày thì trời vẫn có nắng, với mức nhiệt trưa chiều trên khu vực giao động là từ 30 cho đến 33 độ.